Tiếp tục cập nhật thông tin liên quan tới động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran kiêm nhiệm Syri.
Trong những ngày qua, hai đại sứ quán vẫn tiếp tục giữ liên lạc thường xuyên với các cơ quan chức năng sở tại.
Các đầu mối cộng đồng người Việt Nam tại địa phương để tìm hiểu thông tin về khả năng có người Việt bị thương vong.
Trong trận động đất và chuẩn bị kế hoạch để triển khai nhanh chóng các biện pháp bảo hộ trong trường hợp cần thiết.
Hai đại sứ quán cho biết khu vực xảy ra động đất không có nhiều người Việt Nam sinh sống.
Và đến nay chưa có thông tin về công dân Việt Nam bị thương vong trong sự kiện này.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ đã ghi nhận 6 công dân Việt Nam bị ảnh hưởng bởi động đất, hiện đang rất khó khăn và thiếu thốn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã liên lạc thăm hỏi, động viên và hỗ trợ tài chính, vật dụng.
Để khắc phục phần nào khó khăn trong cuộc sống.
Cũng trong những ngày qua, Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran kiêm nhiệm Syri.
Đã nhiều lần trao đổi với chính quyền sở tại, chuyển lời thăm hỏi của lãnh đạo Việt Nam.
Và triển khai một số hoạt động thiết thực để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn như quyên góp ngày lương.
Cung cấp nhu yếu phẩm cần thiết cho các nạn nhân bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Hiện Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ duy trì 5 cán bộ.
Trong đó, đại sứ trực tiếp có mặt tại địa điểm xảy ra động đất để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành truy xét bắt đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản.
Trị giá gần 300 triệu đồng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, gia đình bà Võ Thị Tòn, trú tại xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bị kẻ gian phá khóa cửa nhà, đột nhập vào trộm tiền mặt.
Và nhiều trang sức bằng vàng, trị giá tài sản gần 300 triệu đồng. Công an huyện Trảng Bom đã tổ chức lực lượng xuống khám nghiệm hiện trường.
Qua cái công tác khám nghiệm hiện trường thì nhận thấy rằng cái việc vụ cái hiện trường này là do cái đối tượng mà sau khi nó thực hiện.
Vụ trộm xong nó tạo ra cái hiện trường giả để đánh lạc hướng cơ quan.
sau hơn hai mươi bốn ngày công an huyện trảng bom đã bắt được đối tượng võ tấn phát mười chín tuổi là cháu nội của bà tòn
Bà nội có gần có nhiều tiền và hay đi vắng nên qua cắt cửa và trộm. Tại sao lại khi anh trộm được tiền ấy, vàng ấy, thì lại mang vàng đấy đi bán và mua loại vàng khác?
Tại vì sợ gia đình phát hiện và bên công an phát hiện.
Qua cái vụ việc trộm cắp tài sản trên thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Nhất là không nên để các tài sản có giá trị lớn tại nhà.
Thứ hai là khi đi ra khỏi nhà thì phải khóa cửa kỹ càng hoặc là giao cho người thân.
Để trông coi cái nhà cửa hoặc hàng xóm.
Thứ ba là nếu có điều kiện thì người dân có thể lắp đặt camera để quan sát hệ thống.
Quan sát cái tài sản trong gia đình.
Thứ tư là khi mà phát hiện vụ trộm cắp tài sản thì đề nghị người dân thì nhanh chóng báo cho cơ quan công an.
Và giữ nguyên cái hiện trường để phục vụ công tác điều tra khám phá.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến với những thông tin khác, trước thông tin cho rằng năm học 2023-2024.
Trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Sẽ không tuyển sinh lớp 10 hệ song bằng, khiến cho nhiều phụ huynh và học sinh lo lắng.
Vào ngày 11 tháng 2, lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội khẳng định đây là thông tin không chính xác.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, báo cáo từ các nhà trường.
Học sinh tham gia đề án đào tạo chương trình song bằng cấp trung học phổ thông.
Đã nhận được nhiều phản hồi tích cực.
Học sinh được đánh giá cao về mặt bằng chung kiến thức và năng lực tiếng Anh.
Tư duy và kỹ năng.
Số học sinh đã và đang theo học đều có kết quả học lực giỏi và hạnh kiểm tốt.
Cả hai đơn vị là trường Trung học phổ thông Chu Văn An và Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Được ghi nhận là có thành tích xuất sắc về chất lượng giáo dục.
Học sinh hệ song bằng của hai trường đạt nhiều giải cao trong các kỳ thi cấp quốc gia, quốc tế.
một trăm linh học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông và đại học
Hàng năm số học sinh tiếp tục du học bậc đại học tại các nước trong khu vực và trên thế giới.
Với mức học bổng cao ngày càng nhiều và căn cứ vào những kết quả tích cực.
Của việc triển khai thí điểm chương trình đào tạo song bằng tú tài thời gian vừa qua.
Và nguyện vọng của cán bộ giáo viên, nhà trường, phụ huynh học sinh, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Đã đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố kéo dài đề án đang triển khai tại hai trường này.
Nhằm tạo cảnh quan cho người dân tham quan và check in trong những ngày đầu năm mới.
Với kinh phí đầu tư là không hề nhỏ.
Vậy khi đường hoa kết thúc thì những cụm.
Linh vật tiểu cảnh trang trí thì sẽ được xử lý như thế nào?
Vâng, tại thành phố Đà Nẵng thì các cụm linh vật cũng như là tiểu cảnh trang trí và hoa còn tươi.
Đã được trao tặng tại các trường mầm non trên địa bàn của huyện Hòa Vang.
Và việc làm ý nghĩa này đã góp phần tạo cảnh quan sinh động cho các trường học vùng nông thôn.
Mang lại niềm vui cho cả cô và trò.
Khung cảnh đường hoa ngày tháo dỡ, giáo viên nhân viên của các trường mầm non.
Khẩn trương di chuyển các cụm linh vật mèo, tiểu cảnh trang trí.
Chọn lại hoa tươi ở từng khu vực đã được phân bổ để chở về trường.
Không khí nhộn nhịp như những ngày cuối năm, nhà nhà đi chọn đồ trang trí Tết.
Khi nhận những bịt mặt mèo này, mình về sẽ trang trí ở môi trường ở đơn vị mình.
Theo cái tiêu chí dạy học lấy trẻ làm trung tâm và cũng đã thêm một cái môi trường cho trẻ vui chơi khám phá.
Cho nhà trường tiếp nhận các linh vật này thì giáo viên là rất là phấn khởi.
Ban giám hiệu nhà trường là rất là phấn khởi, là rất là hứng thú.
Tất cả cán bộ giáo viên nhân viên là đều là xung phong là đi là nhận các linh vật cũng như là đi là chở hoa.
Và đây, những gì từ một góc của đường hoa xuân sau khi được đem về bày biện.
Trang trí tại trường mầm non số 2 Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Sống động cụm linh vật mèo, tươi mát góc vườn hoa tiểu cảnh.
Tất cả trở thành điểm chơi check in lý tưởng của các bạn nhỏ.
sống động cùng linh vật mèo tươi mát góc vườn hoa tiểu cảnh check in lý tưởng của các bạn nhỏ

Cho nên việc mà cho trẻ tiếp cận ở các vườn hoa, khu vui chơi đồ là còn rất là hạn chế.
Cho nên là khi mà đem về thì nhìn chung là trẻ là rất là phấn khởi.
Đường Hoa Xuân Quý Mão 2023 của thành phố Đà Nẵng có tổng kinh phí trang trí 17,38 tỷ đồng.
Trong đó có 14,58 tỷ đồng từ nguồn ngân sách và 2,8 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa.
Kết thúc đường hoa ngày 9 tháng 2 vừa qua, thành phố và các đơn vị xã hội hóa đã quyết định tặng lại.
Các cụm linh vật, tiểu cảnh trang trí cho 15 điểm trường mầm non thuộc địa bàn huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng để duy trì không khí tươi vui, mang biểu tượng linh vật trang trí Tết của thành phố.
Đến gần hơn với trẻ tại các trường xa xôi trung tâm.

các cầm linh vật tiểu cảnh trí cho mười năm điểm trang trí cho mười năm điểm trang trí cho mười năm điểm thuộc địa bàn huyện hòa vang
Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ hành vi của từng đối tượng để củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm minh các đối tượng.
Trồng cây có chứa chất ma túy, Lăng Văn Thảo trú tại xã Nhật Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác của công an huyện Hữu Lũng đã phát hiện và bắt quả tang.
Tại khu vườn nhà đối tượng Lăng Văn Thảo có trồng 1.474 cây thuốc phiện, chiều cao khoảng 15 hai mươi cm.
Thảo khai nhận số cây trên được gieo trồng từ khoảng tháng 12 năm 2022 với mục đích để làm rau ăn.
Tổ công tác đã tiến hành phá nhổ, niêm phong và thu giữ toàn bộ số cây trồng nói trên.
Hiện vụ việc đang được công an huyện củng cố hồ sơ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào khoảng 22 giờ đêm qua, sau khi nhận được tin báo của người dân về việc có một nhóm.
Hàng chục đối tượng đang tụ tập nẹp bô lạng lách đánh võng, đua xe trái phép.
Lực lượng công an tỉnh Tiền Giang đã nhanh chóng tiến hành các biện pháp nghiệp vụ truy bắt các đối tượng.
Đến khoảng 22 h 30 phút, các lực lượng phối hợp tiến hành chặn dừng và bắt quả tăng.
Bốn đối tượng đang tổ chức đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thuộc ấp Long Bình A.
Xã Long Hưng, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, tạm giữ 43 xe mô tô.
Hầu hết các xe đã thay đổi kết cấu, hình dáng, độ máy, tăng công suất động cơ.
Các đối tượng đã cùng với tăng vật được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Để tiếp tục điều tra và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.